Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa chuyên án bắt giữ hai đối tượng gồm Đoàn Văn Dũng, chú tại huyện Tiên Phước và Lường Văn Huế, chú tỉnh Kon Tum, thu giữ hai bánh heroin.
Đây là hai đối tượng cầm đầu đường dây mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh Quảng Nam, Kon Tum.
Vào chiều 25 tháng 1 tại xã Tiên Châu, huyện Tiên Phước, lực lượng công an đã phát hiện và khống chế bắt giữ Đoàn Văn Dũng. Qua khám xét phát hiện thu giữ hai bánh heroin trọng lượng gần 787 gram.
Qua đấu tranh, đối tượng Dũng khai nhận đã mua số ma túy trên từ đối tượng Huế với giá là 640 triệu đồng.
Hai đối tượng đã gặp nhau giao nhận ma túy tại ngã ba Việt An, huyện Hiệp Đức.
Tiếp tục mở rộng điều tra, lực lượng công an đã tổ chức đón lõng trên tuyến đường từ huyện Hiệp Đức về Kon Tum. Đến 16 h ngày 25 tháng 1 tại xã Phước Xuân, huyện Phước Sơn.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Huế. Khám xét khẩn cấp người phương tiện đã thu giữ được 212 triệu đồng, hai điện thoại di động, trong đó 200 triệu đồng là số tiền mà Huế nhận từ Dũng bằng việc mua bán ma túy.